Các đối tượng trộm cắp, cướp tài sản và đối tượng nguy hiểm trốn truy nã vừa bị lực lượng công an bắt giữ tại Bến Tre, Bà Rịa Vũng Tàu và Thừa Thiên Huế.
Với hành vi cướp giật tài sản, Nguyễn Văn Tròn, chú thị trấn Bình Đại, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre hôm qua đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào chiều ngày 5 tháng 3, Tròn điều khiển xe máy lưu thông trên đường thì thấy hai em là Võ Thị Diễm và Đỗ Thị Hồng Phương đang chạy xe đạp điện. Trên tay Phương cầm một điện thoại di động nên Tròn dùng tay giật điện thoại của Phương rồi tẩu thoát.